Tiếp tục chương trình làm việc, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự thảo báo cáo công tác nhiệm kỳ khóa 13 của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội nhiệm kỳ khóa 13 2011-2016, báo cáo công tác nhiệm kỳ 2011-2016 của Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Mặc dù có nhiều cải tiến, đổi mới, nhưng hoạt động giám sát của Quốc hội vẫn còn không ít hạn chế bất cập.
Trong một số trường hợp, chưa có cơ chế xác định rõ trách nhiệm của các chủ thể liên quan, quy trình xử lý và chế tài phù hợp, việc theo dõi, đôn đốc thực hiện kết luận, kiến nghị sau giám sát chưa thực sự quyết liệt. Không ít vụ việc chậm được giải quyết, gây bức xúc trong dư luận.
Việc giải quyết kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của cử tri chưa đạt yêu cầu, giám sát việc thi hành pháp luật về phòng chống tham nhũng và thực hành tiết kiệm, chống lãng phí chưa được thực hiện tốt và kết quả thấp. Có thống kê là trên 65% những ý kiến là ý kiến 15% là ý kiến. Điều đó chứng tỏ là gì? Là những cái bức xúc của cử tri.